Tại Kon Tum, ngành thú y tỉnh vừa phát hiện một ổ dịch lở mồm long móng trên địa bàn.
Trên đàn gia súc tại làng O, xã Gia Xia, huyện Sa Thầy.
Dịch lở mồm long móng xuất hiện tại địa phương này từ đầu tháng 4 năm 2017.
Đến nay đã có 54 con bò và 11 con heo của 22 hộ gia đình mắc bệnh.
Ngay sau khi phát hiện dịch bệnh, Chi cục Thú y tỉnh Kon Tum đã chỉ đạo trạm thú y huyện Sa Thầy.
Và chính quyền địa phương triển khai các biện pháp chống dịch.
Lấy mẫu bệnh phẩm gửi cơ quan thú y vùng 6 xét nghiệm.
Đồng thời cấp tạm ứng cho địa phương các loại hóa chất, vật tư phòng chống dịch.
Để ngăn chặn dịch lây lan sang địa bàn khác, chính quyền địa phương xã Yasia đã thành lập chốt kiểm dịch.
Đồng thời, cắt cử cán bộ xã phối hợp với cán bộ huyện và người dân địa phương tiến hành khử trùng tiêu độc chuồng trại.
Khuyến cáo người chăn nuôi là phải chấp hành đầy đủ hai đợt tiêm phòng trên năm.
Đối với bệnh lở mồm long móng cũng như các cái bệnh khác mà bắt buộc phải tiêm phòng đối với đàn gia súc.
Thứ hai là chăm sóc vệ sinh nuôi dưỡng tốt để đảm bảo sức khỏe cho đàn gia súc, tránh mắc bệnh.
Hiện nay, ổ dịch lở mồm long móng tại làng O, xã Gia Xia, huyện Sa Thầy đã cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên, do thói quen chăn nuôi gia súc thả rông nên nguy cơ lây lan bệnh lở mồm long móng ra diện rộng.
Rất khó kiểm soát.